Một mối tình vụng trộm.
Một người chồng say xỉn bợm rượu.
Và một nạn nhân được phát hiện trong tình trạng phân hủy nặng.
Người đàn bà vì quá đau buồn đã uống thuốc quyên sinh.
Vậy vụ án đã diễn ra như thế nào?
Có hay không mâu thuẫn về tình ái?
Cặp vợ chồng Kim và Thành vốn được bà con địa phương biết đến là cặp vợ chồng chăm chỉ, chịu thương chịu khó.
qua thời gian tích cỏ
Tích góp cũng dần trở thành một gia đình khá giả trong địa phương.
Sở hữu cho mình một xưởng làm khung nhôm kính và một bãi cát gạch khá lớn tại thị trấn nơi họ sinh sống.
Mọi chuyện bắt đầu khi Giang nhận lời giúp đỡ cặp vợ chồng Kim và Thành công việc tại xưởng sắt.
Từ đây mà Kim quen Giang, người em họ của chồng, một thanh niên chưa vợ, trả tiền công 120.000 đồng một ngày.
Ôi, thôi anh ơi, anh nghỉ đi, để em giúp.
Thôi kệ anh.
Thôi anh cứ để em.
Ừ, thế chú làm cho anh nhá.
Nhìn anh chị thế thôi, nhưng mà toàn những làm việc của thợ thôi, có những việc chính chả làm được gì đâu.
Chị cứ nói thế, nhìn anh của em ok đấy.
Đấy, cứ nói thế đấy nhá. Sau này à, bây giờ có chú rồi ấy thì sau này giúp đỡ anh, rồi ít nữa giúp đỡ cả chị luôn nhá.
Em được cái anh chị bảo giúp gì thì em giúp cái đấy.
Tết này ấy mà có chú ấy thì cả nhà vui rồi.
Chị cứ nói.
Anh ơi, anh để em làm cho.
Thôi anh cứ để em.
Chú làm cho anh nhá.
Anh cứ để em. Mấy cái.
Việc này với em có gì đâu mà, anh cứ lên nghỉ đi nhá.
Vợ ở nhà, chồng ra ngoài có chút chuyện. Chút nữa về hai vợ chồng sang bà ngoại sau.
Mà chuẩn bị đi thì anh còn đi đâu đấy?
À mà này, nhà không phải chỉ có hai vợ chồng đâu. Dạ. Đi vào mặc quần áo.
Ngay khi Thành đã đi mất, dường như mọi việc đã được sắp đặt trước.
Chứng kiến cậu em họ với thân thể cường tráng, mồ hôi nhễ nhại là lòng trỗi dậy những cảm xúc lạ thường.
Hình ảnh đó cứ ám ảnh quẩn quanh trong đầu óc Kim.
Khiến cô ta không thể nào yên được.
Là thanh niên chưa vợ, Giang cũng đồng thời không ít lần liếc mắt đưa tình với chị dâu.
Chị để em đóng cho.
Những lần vụng trộm của hai chị em kể từ giây phút này mà liên tiếp diễn ra.
Đâu có ai nghĩ sự giúp đỡ từ Kim và Sang lại là cả hai hỗ trợ lẫn nhau, che giấu mối tình vụng trộm.

Đây nhẹ như thế được chưa? Ừ, được rồi. Mà này, nhẹ đẹp. Ừ.

Em vác cái nặng quá nên nó bị trẹo anh ạ. Thôi em xin phép anh.
kim vẫn nhắn tin cho em họ của chồng ra sau nhà để quan hệ
nhiều lần thành quen có tối đang ngủ với chồng ra sau nhà để quan hệ
Nhau rồi. Đàn ông thì mà cứ để như thế. Mà em hỏi thật anh nhá.
Cái chuyện nhu cầu của vợ anh có đáp ứng được không? Trước đây anh vẫn ổn, nhưng mà dạo gần.
những tiếng rừng còt kẹt lặp lại liên hồi